Mục tiêu là tỷ trọng kinh tế số đạt 20% GDP vào năm 2025 và đạt 30% GDP vào năm 2030.
Để đạt được các mục tiêu này thì phát triển nguồn nhân lực là một trong các nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Vậy chúng ta đã chuẩn bị gì cho công tác đào tạo nhân lực phục vụ chuyển đổi số?
Những cách tiếp cận mới trong tuyển dụng nhân sự thời đại số sẽ là như thế nào?
Câu chuyện này sẽ được chia sẻ trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số. Nguy cơ bị theo dõi khi thêm tính năng lạ trên ứng dụng nhắn tin OTT. Việc cài đặt thêm phần mềm của bên thứ ba khi sử dụng các ứng dụng nhắn tin OTT như Telegram hay WhatsApp tiềm ẩn nhiều nguy cơ khiến người dùng dính mã độc.
Các nhà nghiên cứu của công ty bảo mật Kaspersky đã lên tiếng cảnh báo về một.
Trên Telegram và WhatsApp, giúp nâng cao chức năng lên lịch nhắn tin, bổ sung thêm các lựa chọn tùy chỉnh.
Theo đó, phần mềm độc hại này đã và đang bí mật thu thập thông tin cá nhân người dùng.
Chỉ trong một tháng qua, Kaspersky đã ghi nhận 340.000 vụ tấn công được thực hiện thông qua hình thức này.
Ứng dụng lịch của Google có thể bị hacker lợi dụng.
Theo The Hacker News, Google đã cảnh báo nhiều tác nhân đe dọa đang chia sẻ cách khai thác công khai.
Nhằm tận dụng dịch vụ lịch của hãng.
Lưu trữ cơ sở hạ tầng ra lệnh và kiểm soát.
Chuyên gia bảo mật cho biết, đoạn mã tạo ra một kênh bí mật bằng cách khai thác các mô tả sự kiện trong ứng dụng lịch của Google.
Ứng dụng lịch chạy trên một máy bị xâm nhập định kỳ dò mô tả sự kiện để tìm các lệnh mới rồi thực thi chúng trên thiết bị mục tiêu và cập nhật mô tả bằng lệnh.
Thực tế là công cụ này hoạt động trên cơ sở hạ tầng hợp pháp nên rất khó phát hiện hoạt động đáng ngờ.
Việt Nam đang trong quá trình thúc đẩy chuyển đổi số, hướng tới mục tiêu trở thành quốc gia số vào năm 2030.
Trong hành trình đó, nhân lực số đóng vai trò cốt lõi quyết định sự thành công của chuyển đổi số.
Chính vì vậy, việc hình thành một hệ sinh thái khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo quốc gia, hỗ trợ phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thúc đẩy chuyển đổi số là yêu cầu cấp thiết, là sự khởi đầu trong hành trình đào tạo nhân tài công nghệ, dẫn dắt công cuộc đổi mới sáng tạo của quốc gia trong.
Sau gần 3 năm thi công, cơ sở mới của Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia tại khu công nghệ cao Hòa Lạc đã chính thức được khánh thành. Ê, no.
Tổng vốn đầu tư của Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia là 750 tỷ đồng theo hình thức huy động nguồn lực xã hội hóa.
Khởi công xây dựng từ ngày 9 tháng 1 năm 2021, Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia với thiết kế hình cánh chim đại bàng cất cánh là biểu tượng.
Cho sứ mệnh hiện thực hóa ý tưởng sáng tạo, xây dựng các giá trị đột phá, thúc đẩy doanh nghiệp đổi mới sáng tạo phát triển vươn xa.
Đây là nơi ươm tạo, hỗ trợ các nhà khởi nghiệp tiềm năng, doanh nghiệp công nghệ, kết nối chuyên gia, đối tác trong hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Việc hoàn thành đưa vào khai thác Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia và sự khởi đầu của giai đoạn phát triển mới trong việc cung cấp hạ tầng đồng bộ.
Để góp phần đẩy nhanh, đẩy mạnh hơn nữa hệ sinh thái đổi mới sáng tạo của Việt Nam.
Tư duy phải đổi mới, tầm nhìn phải là chiến lược.
Cũng phải hiện thực hóa bằng những việc làm, bước đi cụ thể, thực chất và hiệu quả.
Triển lãm quốc tế đổi mới sáng tạo Việt Nam 2023 được khai mạc ngày hôm nay.
Đồng thời với khánh thành Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Cũng chính là hiện thực hóa công cuộc đổi mới sáng tạo bước vào giai đoạn mới.
Chúng ta tin tưởng việc khánh thành Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Sẽ tạo ra không gian.
Đổi mới sáng tạo cho đất nước.
Thể hiện rõ tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám đổi mới.
Để phát triển trở thành mô hình thúc đẩy đổi mới sáng tạo cho đất nước.
Đồng thời góp phần tạo nên một biểu tượng mới cho Việt Nam là điểm đến của đổi mới sáng tạo.
Việc khánh thành Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia cơ sở Hòa Lạc.
Đã đánh dấu một cột mốc quan trọng trên hành trình thúc đẩy sự phát triển.
Của hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo tại Việt Nam.
Tiếp tục cụ thể hóa chủ trương chính sách của Đảng.
Và Nhà nước về thúc đẩy phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Cơ sở hạ tầng hiện đại và không gian rộng lớn sẽ giúp Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Phát huy hiệu quả vai trò của một trung tâm đi đầu là một mắt xích quan trọng.
Để hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận các nguồn lực, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Vận hành và phát triển mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Cũng như cung ứng dịch vụ chuyển đổi số cho doanh nghiệp và cộng đồng.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo. Đây chúng tôi coi là một bước tiến.
Cũng như cơ hội để chúng ta thúc đẩy mạnh mẽ hơn các hoạt động đổi mới sáng tạo.
Thông qua cái việc là cung cấp các cái không gian để thành lập các cái trung tâm nghiên cứu.
Các cái trung tâm ươm tạo, các cái trung tâm đào tạo.
Cũng như là nơi hội tụ, kết nối các hoạt động đổi mới sáng tạo.
Cái thứ hai là chúng tôi thấy rằng là chúng ta cũng đã chủ động chuẩn bị đầy đủ các cái điều kiện.
Để phát triển cái lĩnh vực đổi mới sáng tạo.
Chúng ta cũng đã có các đề án.
Để đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong đó hiện nay thì Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng được giao cái đề án để đào tạo khoảng 50.000 kỹ sư.
Trong lĩnh vực công nghiệp bán dẫn vào năm 2000.
Rồi chúng ta cũng xây dựng ba cái khu công nghệ cao ở ba nơi.
Bắc, Trung, Nam, nhiều các trung tâm công nghệ phần mềm, nhiều các khu công nghiệp.
Rồi các cái trường đại học cũng đã có các cái chương trình đào tạo.
Cho lĩnh vực đổi mới sáng tạo, lĩnh vực bán dẫn, vân vân.
Theo báo cáo của Ủy.
Ban chuyển đổi số quốc gia, hiện nay Việt Nam có khoảng hơn 240 trường đại học.
Trong đó gần 160 trường có chuyên ngành đào tạo kỹ thuật, công nghệ thông tin.
Điện tử viễn thông, an toàn thông tin.
Hàng năm, số lượng sinh viên tốt nghiệp các chuyên ngành này vào khoảng hơn 53.000.
Nếu tính cả đào tạo cao đẳng, trung cấp thì con số này vào khoảng hơn 65.000 người.
Với năng lực đào tạo này, trong những năm gần đây.
Việt Nam đang đứng trước nguy cơ thiếu hụt nguồn nhân lực kỹ thuật cao.
Không chỉ là vấn đề về số lượng, chất lượng nguồn nhân lực cũng là thách thức lớn trong quá trình chuyển đổi số quốc gia.
Bản thân các trường là cái nơi để đào tạo ra nguồn nhân lực.
Chúng ta nói đổi mới sáng tạo thì không thể không nói tới là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Không thể không nói tới là phải đào tạo ra những bạn sinh viên, những lực lượng lao động mà có tư duy khởi nghiệp.
Không thể không nói tới những lực lượng lao động mà có trình độ công nghệ.
Cái điểm thứ hai.
Là tại các trường đại học, các viện nghiên cứu thì có một cái điểm rất quan trọng.
Bản thân họ là cái nôi để nghiên cứu phát triển R&D.
Và đây cũng là cái cơ hội để có thể thương mại hóa các sản phẩm từ kết quả nghiên cứu của nhà trường.
Và điểm thứ ba thì bản thân các trường đại học cao đẳng.
Cũng như là hệ thống lực lượng sinh viên hoàn toàn có thể là hỗ trợ cho các nhu cầu của doanh nghiệp.
từ cuối năm hai nghìn hai mươi hai
Mạng lưới trung tâm đổi mới sáng tạo khởi nghiệp các trường đại học, cao đẳng.
Được thành lập dưới sự bảo trợ của Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Mạng lưới hướng tới việc liên kết, hỗ trợ để phát huy vai trò.
Nhiệm vụ của các cơ sở giáo dục bậc đại học, cao đẳng.
Trong hệ sinh thái đổi mới sáng tạo của đất nước.
Bởi trên thực tế, việc đào tạo nhân lực chất lượng cao.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp trong các trường đại học, cao đẳng.
Còn đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Khi mà các trường đại học đưa hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Vào trong những cái hoạt động của trường.
Thì điều cần thiết là phải đặt nó vào trong cái chương trình đào tạo.
Thế nhưng mà hiện nay các trường vẫn còn có thể nói là tương đối lúng túng.
Là làm như thế nào để đưa hoạt động này vào trong cái chương trình chính quy.
Một trong những cái hoạt động mà chúng tôi bàn bên lề.
Của hội nghị diễn đàn cấp cao của các trường đại học cao đẳng ngày hôm nay.
Đó là làm thế nào để đưa cái hoạt động này vào trong cái chương trình đào.
trong chương trình đào tạo chính quy chúng tôi cũng rất mong là bộ giáo dục đào tạo
Có những cái hướng dẫn để cho các trường có thể có cái sự tự tin.
Và vận dụng những cái khung tham chiếu chung để có thể vận dụng vào trong chương trình đào tạo của các trường.
Trong quá trình xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp tại các cơ sở giáo dục.
Hoạt động đổi mới sáng tạo được xem là một trong những nhiệm vụ cần được chú trọng và đầu tư.
Việc thành lập, kết nối trung tâm đổi mới sáng tạo giữa các trường đại học, cao đẳng.
Sẽ thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của giảng viên, sinh viên, nắm bắt tốt nhu cầu của nhiều doanh nghiệp.
Thưa quý vị, nhân lực số là khâu quan trọng để thực hiện chuyển đổi số hiệu quả và bền vững.
Để tuyển dụng nhân lực công nghệ thông tin chất lượng cao.
Việc sử dụng trí tuệ nhân tạo đang tạo ra một quy trình tuyển dụng khác biệt.
Bởi công nghệ này giúp tăng độ chính xác và hiệu quả trong các quy trình tuyển dụng.
Bằng cách sử dụng các công nghệ như phân tích dữ liệu, học máy.
Để xác định các ứng viên tiềm năng và nâng cao trải nghiệm tuyển dụng.
Mỗi năm, nền tảng số này đã tuyển dụng hàng chục nghìn ứng viên.
Trong lĩnh vực dịch vụ và giải pháp công nghệ số.
Từ những dữ liệu cơ bản của bản thân như lý lịch, học vấn, kinh nghiệm.
Trí tuệ nhân tạo có thể đề xuất tới ứng viên những công việc phù hợp nhất.
Hãy đưa ra những gợi ý cải thiện hồ sơ xin việc.
Là website tuyển dụng, ở đó sẽ public các thông tin tuyển dụng.
Bao gồm các cái job tại Việt Nam này cũng như là các job remote nước ngoài.
Dành cho cả ứng viên cũng như là các nhà tuyển dụng có thể vào để tham khảo.
Cái thứ hai thì Weco cũng có một đội ngũ support các doanh nghiệp nước ngoài.
Tương đối mạnh, đó là đội ngũ về tuyển dụng và sale.
Và giúp khách hàng tư vấn cho khách hàng trong cái quá trình mà khách hàng muốn.
Thứ nhất là build nhân sự tại Việt Nam này.
Hay là tuyển một đội ngũ nhân sự làm remote tại Việt Nam.
Theo khảo sát của Link EDLN, năm 2020, 56% công ty nhân sự.
Đang sử dụng trí tuệ nhân tạo để tuyển dụng nhân tài.
Và con số này được dự báo tăng lên 77% trong năm nay.
Tiềm năng của công nghệ trí tuệ nhân tạo thể hiện ở việc giảm bớt gánh nặng.
Của phòng hành chính nhân sự bằng cách sàng lọc các tệp dữ liệu khổng lồ.
Quét hồ sơ nhanh chóng, lựa chọn hồ sơ phù hợp cho từng vị trí việc làm.
Trí tuệ nhân tạo giúp các doanh nghiệp có thể tăng tốc quá trình tuyển dụng.
Mà vẫn đem lại hiệu quả cao.
trí tuệ nhân tạo giúp các doanh nghiệp có thể tăng tốc quá trình tuyển dụng

Đến tầm gần 500.000 ứng viên thì có thể đảm bảo được những cái nhu cầu khắt khe nhất của doanh.

Dự báo đến năm 2024, Việt Nam vẫn sẽ thiếu hụt khoảng từ 150.000 đến 195.000 lập trình viên.
Kỹ sư công nghệ thông tin, đặc biệt là nhân lực chất lượng cao.
Con số này dự kiến còn cao hơn khi Việt Nam đang ngày càng đẩy mạnh các hoạt động chuyển đổi số.
Thu hút đầu tư mạnh mẽ.
Đây là một thách thức rất lớn đối với Việt Nam, đòi hỏi cần có những hướng đi mới.
Cách làm sáng tạo để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, thúc đẩy chuyển đổi số.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này của chúng tôi cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả vào lúc 19 giờ 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh ANTV.